Cần những giải pháp quản lý tổng thể.
Tập thể các kỹ sư tin học của Haravan đã nghiên cứu để phát triển theo hướng mới này.
Và trong năm tới 2019, họ sẽ phát triển giải pháp phần mềm cho công nghệ quảng cáo tự động.
Để các doanh nghiệp thương mại có thể tận dụng tối ưu lượng khách hàng sẵn có.
Và tự động tìm kiếm, chăm sóc khách hàng mới.
Haravan thì từ những cái ngày đầu thành lập á, mọi người đều có một cái sứ mạng rất là rõ.
Là mọi người làm sao cùng nhau để làm sao cho cái ngành thương mại Việt Nam được tốt hơn.
Mà rất là cụ thể, nghĩa là Haravan cung cấp những cái giải pháp cho các doanh nghiệp.
Cũng như là những cái cá nhân hoặc là những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hay là những khách hàng lớn như là Vinamilk hay là Biti's.
Đều có thể sử dụng giải pháp của Haravan để có thể dễ dàng bắt đầu vào kinh doanh.
Cũng như là dễ dàng để có thể vận hành quản trị doanh nghiệp của mình được hiệu quả hơn.
Sự khác biệt đó là Haravan là cái đơn vị đầu tiên đưa ra cái mô hình gọi là Omnichannel.
Tức là bán hàng trên nhiều kênh nhưng mà quản lý tập trung.
Người mua hàng bây giờ họ sẽ mua trên rất là nhiều kênh.
Họ sẽ mua hàng ở trên mạng xã hội, trên website, trên các marketplace như là Lazada, Tiki.
Hoặc là họ sẽ mua tại những cái cửa hàng gọi là offline.
Cái câu chuyện ở đây là có quá nhiều kênh để mà phải quản trị về đơn hàng, tồn kho, khuyến mãi.
Cái việc đó thì dẫn tới tình trạng là họ không có quản lý được.
Họ cần phải có cái phần mềm có thể quản lý tập trung.
Thì Haravan là tạo ra cái phần mềm đó.
Một điểm đáng chú ý nữa là giải pháp phần mềm Haravan.
Không chỉ là một ứng dụng, một kênh thông tin mà còn là một giải pháp hàm chứa nhiều kinh nghiệm.
Để phát huy thế mạnh của các đơn vị đối tác.
Bên cạnh đó, công tác về nguồn nhân lực công nghệ của họ.
Cũng là một kinh nghiệm cho các đơn vị công nghệ thông tin khác.
Đó là hãy gắn kết các nhân lực trẻ vào việc cùng giải một bài toán lớn.
Đối với lại một vài khách hàng như là Vinamilk và Biti's cũng như là Thiên Long.
Thì cách làm của Haravan thì hơi khác chút xíu.
Nghĩa là Haravan ngoài tham gia về công nghệ, tham gia về vai trò gọi là.
Một phần nào đó chia sẻ kinh nghiệm của mình để tư vấn cho doanh nghiệp có thể.
Làm sao khai thác cái sức mạnh mình đang có để ứng dụng công nghệ này nó phát triển nhanh hơn.
Cái sự khác biệt rất là lớn giữa những công ty lớn và những công ty nhỏ ở đây là.
Cái sự về nhân sự và công nghệ.
Những công ty nhỏ không có cái chi phí đầu tư thì Haravan sẽ giải quyết những bài đó.
Mang những cái kinh nghiệm, cái kiến thức, những cái công nghệ của những người nhà sáng lập.
Và những người đội ngũ kỹ thuật để phát triển ứng dụng cho những doanh nghiệp nhỏ.
Và thứ hai nữa là cái thời buổi công nghệ hiện tại thì đa.
Khách hàng, cái thông tin khách hàng vô cùng quan trọng đối với những từng cái doanh nghiệp.
Thì mình không thể nào phụ thuộc vào những cái nền tảng của nước ngoài.
Đối với cái ngành nhân lực, ngành công nghệ thông tin thì đa phần là những người trẻ.
Thì những người trẻ ngoài cái việc mà họ cần về lương.
Thì họ cần những cái môi trường làm việc cực kỳ năng động.
Và cái sự gắn kết giữa những con người trong công ty lại với nhau.
Ngoài ra thì ở người trẻ Việt Nam họ còn.
Họ cần có những cái thử thách, họ cần.
Có những cái bài toán lớn để họ giải.
đó là những bài toán lớn để họ giải
Là một cái sự lôi cuốn và hấp dẫn đối với những người trẻ.
Đó là lý do tại sao là Haravan có còn đội ngũ sinh năm từ năm 90 trở đi.
Cực kỳ nhiều, hơn 200 người nhân sự hiện nay.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn, phóng sự về công ty công nghệ thông tin Haravan.
Với những phần mềm giải pháp cho lĩnh vực thương mại.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay số phát sóng kỳ này.
Chúng ta sẽ cùng nhau chân thành chúc cho ngành công nghệ thông tin thành phố.
Đạt được mức tăng trưởng cao, xứng với tiềm lực.
Của thành phố và thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành một trung tâm công nghệ tốt.
Trên bản đồ công nghệ thế giới.
Một lần nữa, chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.